Hôm nay không khí lạnh vẫn đang di chuyển xuống phía Nam.
Đến chiều và đêm nay, bộ phận không khí lạnh này sẽ gây mưa nhỏ rải rác ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau đó sẽ ảnh hưởng đến Trung Trung Bộ.
Ngày mai, các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét đậm, vùng núi rét hại.
Với nhiệt độ thấp nhất ở vùng đồng bằng phổ biến từ 11 tới 14 độ C, vùng núi từ 8 đến 11 độ C.
Vùng núi cao dưới 5 độ C và có khả năng lại xảy ra băng giá.
Còn các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi, ngày mai sẽ có mưa, mưa vừa có nơi mưa to.
Từ chiều tối và đêm nay, gió chuyển hướng đông bắc trong đất liền cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Hà Nội từ ngày mai trời rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 11 tới 14 độ C.